Chiều nay, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết 5 ngày nghỉ lễ từ 30 tháng 4 đến 1 trong 5 ngày nghỉ lễ của dịp 30 tháng 4 1 tháng 5.
Toàn quốc xảy ra 129 vụ tai nạn giao thông, làm 67 người tử vong, 90 người bị thương.
So với 5 ngày cùng kỳ của năm 2022, giảm 9 vụ, giảm 5 người tử vong và giảm 16 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 125 vụ làm tử vong 64 người và bị thương 90 người, đường sắt xảy ra 4 vụ làm tử vong 3 người, đường thủy không xảy ra tai nạn.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 49.371 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 107 tỷ đồng, tạm giữ 847 xe ô tô, 20.067 xe mô tô và 210 phương tiện khác, tước 11.033 giấy phép lái xe.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn là 15.852 trường hợp, vi phạm về tốc độ là 10.649 trường hợp, chở hàng quá tải trọng là 489 trường hợp, quá khổ giới hạn 106 trường hợp.
Tự ý cải tạo phương tiện 26 trường hợp.
Vi phạm ma túy 33 trường hợp và trở quá số người quy định 867 trường hợp.